Trong phiên chất vấn trước, đại biểu Lý Tiết Hạnh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Định đã đặt vấn đề về mô hình quản lý thị trường nhằm đấu tranh chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Mới đây Chính phủ đã có ban hành cái quyết định của Thủ tướng Chính phủ về tổ chức xây dựng bộ máy của lực lượng quản lý thị trường theo hệ thống ngành dọc xuyên suốt từ trung ương đến địa phương.
Ta chỉ thay đổi về cái mô hình tổ chức, nhưng còn về cái bản chất, cái việc tham gia chỉ đạo và có lãnh đạo một cách toàn diện.
Cái lực lượng quản lý thị trường thì đòi hỏi phải có sự phối hợp chặt chẽ của chính phủ, của các bộ ngành với chính quyền của địa phương.
Và đồng thời chúng tôi cũng sẽ phối hợp để tổ chức hoàn thiện các hệ thống hạ tầng pháp lý, rồi cũng như đổi mới về các cái phương thức hoạt động của lực lượng quản lý thị trường, đặc biệt theo phương án số hóa và ứng dụng công nghệ thông tin.
Theo ý kiến của cử tri và quản lý chính quyền địa phương, lực lượng quản lý thị trường hiện nay đóng góp rất lớn cho sự phát triển của xã hội.
Nhưng đồng thời cũng có một bộ phận là lực lượng tiếp tay cho hoạt động buôn lậu, hàng gian, hàng giả gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Đại biểu Nguyễn Thị Quyết Tâm nhấn mạnh.
Phần trả lời của Bộ trưởng thì Bộ trưởng đang nói về cái sự phối hợp trong quản lý cái lực lượng này theo cái cơ cấu lại về bộ máy tổ chức.
Song Bộ trưởng chưa nói rõ cái vai trò người đứng đầu là Bộ trưởng trong vấn đề này như thế nào.
Xin Bộ trưởng cho biết thêm trách nhiệm của Bộ trưởng để chấn chỉnh lại tình hình này.
trước tiên chúng tôi nhìn nhận trách nhiệm của bộ trưởng
trước tiên chúng tôi nhận trách nhiệm của mình của người đứng đầu là bộ trưởng
Là của ngành Công thương có quản lý lực lượng quản lý thị trường.
Nhưng ở hai khía cạnh.
Khía cạnh thứ nhất tức là trong các hoạt động chuyên môn điều hành để mà cùng phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các lực lượng chức năng khác để thực hiện hoạt động đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Trong suốt thời gian vừa qua là Bộ rất quan tâm đến vấn đề này.
Và cá nhân tôi cũng vậy.
Hàng loạt những vấn đề có những cái vụ việc xảy ra liên quan đến cái phẩm chất hoặc là cái năng lực chuyên môn của quản lý thị trường tại địa phương.
Thì chúng tôi đều có theo dõi và có phối hợp với chính quyền địa phương để có cái sự chỉ đạo và cũng như phối hợp.
Trong cả về nhiệm vụ chuyên môn cũng như xem xét trách nhiệm trong cái quá trình vi phạm pháp luật theo quy định của pháp luật.
Bộ Công Thương cũng cho biết, thời gian tới sẽ xây dựng quy chế phối hợp với chính quyền địa phương.
Nhằm bảo đảm quản lý chặt chẽ và hiệu quả thị trường, kiểm soát được tình trạng hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Thưa quý vị, chiều nay tiếp đoàn lãnh đạo tỉnh Hyogo của Nhật Bản do ông Toshizo Ido, thống đốc tỉnh dẫn đầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ mong muốn.
Thống đốc cũng đang là chủ tịch Liên hiệp chính quyền vùng Kansai mở rộng.
Thúc đẩy hợp tác giữa Việt Nam và tỉnh Hyogo nói riêng, khu vực Kansai nói chung.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ Việt Nam luôn quan tâm và thúc đẩy hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Trong đó có thúc đẩy các địa phương của Việt Nam hợp tác với tỉnh Hyogo.
Việt Nam cam kết tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư kinh doanh thành công ở Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị tỉnh thúc đẩy giao lưu nhân dân, thúc đẩy mở các đường bay giữa Hyogo và các địa phương của Việt Nam.
Đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực du lịch.
Thống đốc tỉnh Hyogo Toshizo Ido cho biết.
Chương trình đoàn sang Việt Nam lần này sẽ làm việc với nhiều địa phương của Việt Nam.
Nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác thương mại và đầu tư, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nam và một số địa phương khác.
Hiện có 70 doanh nghiệp của tỉnh Hyogo đầu tư tại Việt Nam.
Và có nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa khác của Nhật Bản mong muốn đầu tư vào Việt Nam.
Tiếp đại sứ Ba Lan tại Việt Nam, ông Wojciech Joel đến chào xã giao, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Với kinh nghiệm làm việc nhiều năm tại Việt Nam trong vai trò tham tán thương mại.
Ông Wojcik Joel sẽ đưa hợp tác kinh tế thương mại lên tầm cao mới.
Thủ tướng cho rằng hợp tác thương mại còn nhiều dư địa để phát triển.
Và con số kim ngạch thương mại có thể tăng lên nhiều lần so với mức kim ngạch hai chiều hơn 1 tỷ đô la Mỹ hiện nay.
Mong muốn Ba Lan thúc đẩy để EVFTA sớm ký kết phê chuẩn.
Đại sứ Wojcik Joel bày tỏ vinh dự làm đại sứ ở đất nước Việt Nam tươi đẹp, phát triển nhanh chóng.
Ông cho biết những nhà ngoại giao Ba Lan mà ông gặp gỡ đều bày tỏ ấn tượng trước sự thay đổi nhanh chóng của Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA sẽ sớm hiện thực hóa.
tại buổi tiếp đại sứ du lịch việt nam nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Ông John Norman, người Australia, vừa được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trao quyết định bổ nhiệm đại sứ du lịch vào trưa ngày 31 tháng 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Việt Nam đặt mục tiêu tăng trưởng khách du lịch 30% một năm, đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Do đó, Thủ tướng mong muốn ông Jörn Norman có nhiều ý kiến tâm huyết giúp ngành du lịch Việt Nam phát triển.
Thúc đẩy thu hút du khách quốc tế.
Ông John Norman cho biết đây là ngày đáng nhớ đối với ông khi trở thành đại sứ du lịch của Việt Nam.
Ông cho biết sẽ nỗ lực đưa ra những ý kiến giúp ngành du lịch Việt Nam phát triển hơn nữa.
Không chỉ dừng lại ở việc quảng bá các hình ảnh, điểm đến hấp dẫn của Việt Nam.
Ông John Norman mong muốn.
Là cầu nối thúc đẩy các doanh nghiệp trong lĩnh vực du lịch đầu tư vào Việt Nam.
Sáng nay tại thủ đô Viêng Chăn, đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu Ban Kiểm tra Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Do đồng chí Bun Thong Chimani, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban Kiểm tra Trung ương làm trưởng đoàn.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã chia sẻ cho nhau những kinh nghiệm và bài học quý trong công tác phòng và chống tham nhũng.
Nhấn mạnh công tác kiểm tra, giám sát, phòng chống tham nhũng là nhiệm vụ rất quan trọng của cả hai đảng.
Do vậy, việc giao lưu trao đổi kinh nghiệm thực tiễn giữa các cơ quan kiểm tra, giám sát, phòng chống tham nhũng của hai đảng là hết sức cần thiết.
Hai bên nhất trí trong thời gian tới, Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Ban Kiểm tra Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào sẽ tiếp tục thực hiện tốt cơ chế hợp tác hiện nay.
Theo kế hoạch hợp tác giữa hai đảng giai đoạn 2016-2021, tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
giữa Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam và Ban Kiểm tra Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Về công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng, phòng chống tham nhũng và công tác xây dựng đội ngũ cán bộ.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội của mỗi đảng, cũng như góp phần xây dựng, tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức họp báo nhằm cung cấp thông tin về Nghị định số 146 ngày 17 tháng 10 năm 2018 của Chính phủ.
Quy định chi tiết và hướng dẫn biện pháp thi hành một số điều của Luật Bảo hiểm y tế.
Những điểm mới trong nghị định bao gồm bổ sung một số đối tượng tham gia bảo hiểm y tế, quy định tham gia theo hộ gia đình nhưng không bắt buộc tham gia cùng thời điểm.
Thực hiện giảm trừ mức đóng khi thành viên thứ hai tham gia trong năm tài chính, quy định cụ thể hơn về hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Bỏ quy định giao quỹ khám chữa bệnh cho cơ sở y tế khám chữa bệnh, thay vào đó là giao tổng mức thanh toán.
Sửa đổi, bổ sung một số quy định cụ thể về thanh toán chi phí khám chữa bệnh, bổ sung quy định mới về công nghệ thông tin trong quản lý khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trên cơ sở Nghị định số 146/2018 NDCP, Bộ Y tế cũng đã ban hành quyết định số 6556 QĐ-BIT về mẫu bảng kê chi phí khám bệnh.
Chữa bệnh sử dụng tại các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh và ban hành thông tư số 27/2018 TT-BIT ngày 26 tháng 10 năm 2018.
Hướng dẫn thực hiện bảo hiểm y tế và khám bệnh.
Chữa bệnh bảo hiểm y tế liên quan đến HIV/AIDS.
Thưa quý vị, chiều tối nay tại Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc Hà Nội đã diễn ra triển lãm tranh mang tên Miền Cổ Tích.
Trưng bày những tác phẩm của họa sĩ Nguyễn Quốc Huy.
Triển lãm đã mang đến cho người xem những cảm nhận mới về chất liệu sơn mài truyền thống vốn đã quen thuộc trong hội họa.
Huy, sinh năm 1971 tại Hà Nội.
Anh là một trong những họa sĩ rất thành công.
Trong việc đưa một làn gió mới vào sơn mài truyền thống bằng những kỹ thuật điêu luyện.
Miền cổ tích gồm 29 tác phẩm tranh sơn mài được Nguyễn Quốc Huy gửi gắm cảm xúc.
Trong ánh sáng âm thầm mà rạng rỡ của vỏ trứng và muôn ngàn màu sắc tươi mới của lá và hoa.
Chín bức họa gợi cho người xem về một thế giới lung linh mờ ảo, bình dị và dịu êm.
Của một miền cổ tích xưa, của phong cảnh làng quê, mái đình Việt.
Thông qua triển lãm này, Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc hy vọng sẽ góp một phần công sức.
vào việc gìn giữ quảng bá nghệ thuật sơn mài của Việt Nam.
Đồng thời tạo cơ hội giao lưu giữa những người đam mê tranh sơn mài hai nước.
Thưa quý vị, chiều nay tiếp tục diễn ra phiên xử phúc thẩm công khai vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Đinh Ngọc Hệ và các bị cáo có kháng cáo.
Bị cáo kháng cáo bao gồm Đinh Ngọc Hệ, Trần Văn Lâm và Phùng Danh Thắm.
Và của người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Đối với bản án hình sự sơ thẩm ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Tòa án quân sự quân khu 7.
Theo hồ sơ cơ quan chức năng cung cấp, bị cáo Đinh Ngọc Hệ được tặng huân chương lao động hạng ba.
Nhưng không do Bộ Quốc phòng đề nghị.
Ngoài ra, bị cáo được tặng huy chương chiến sĩ vẻ vang hạng 1.
Và một số bằng khen của Bộ trưởng Giao thông Vận tải.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh Cần Thơ, Đồng Tháp.
Tòa sơ thẩm nhận định các huy chương bị cáo Đinh Ngọc Hệ được tặng.
Khi sử dụng bằng giả nên không công nhận.
Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương thấy rằng.
Việc kiến nghị hủy các hình thức khen thưởng liên quan bằng đại học giả là chính xác.
Trong khi đó, bị cáo Phùng Danh Thắm phạm tội lần đầu.
Quá trình công tác có nhiều đóng góp trong việc phát triển tổng công ty.
Tạo công ăn việc làm và bảo đảm thu nhập đời sống cho hàng chục nghìn cán bộ nhân viên của tổng công ty.
Đóng góp cho sự phát triển của nền kinh tế nói chung và nền kinh tế quốc phòng nói riêng.
Đảng ủy và người lao động có gửi đơn xin giảm án cho bị cáo Thắm.
Tại phần luận tội sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương đã đề nghị tòa phúc thẩm.
Xem xét hình phạt cho bị cáo Đinh Ngọc Hệ, đề nghị chuyển hình phạt khác với bị cáo Phùng Danh Thắm.
Không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Trần Văn Lâm.
Theo kế hoạch, chiều mai ngày 1 tháng 11, Tòa án Quân sự Trung ương sẽ tuyên án phiên xét xử phúc thẩm.
Các bị cáo liên quan đến các vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Chuyển sang phần tin tức quốc tế. Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về vụ máy bay gặp nạn của hãng Lion Air, Indonesia đã phát hiện một vật thể lớn nghi là từ thân của chiếc máy bay và đang tiếp cận nơi có tín hiệu từ hộp đen của chiếc máy bay xấu.
Thông báo của cơ quan tìm kiếm và cứu nạn quốc gia Indonesia đang cố gắng xác định.
Liệu vật thể dài 22 mét được tìm thấy dưới nước có thuộc về máy bay JT 6.
Hiện các thợ lặn cũng đang tìm đến nơi phát ra tín hiệu của hộp đen.
Bên cạnh đó, cơ quan này cũng thông báo đã gửi 49 túi đựng thi thể của các nạn nhân.
Cho lực lượng cảnh sát để xác định danh tính.
Cùng ngày, giám đốc kỹ thuật cùng một số kỹ thuật viên của hãng hàng không Lion Air.
Đã bị sa thải sau vụ tai nạn. Tuy nhiên.
Hiện chưa rõ quyết định của Bộ Giao thông Indonesia mang tính chất tạm thời hay vĩnh viễn.
Sáng ngày 29 tháng 10, máy bay JT 610 đã mất tín hiệu chỉ 13 phút sau khi cất cánh.
Từ sân bay Jakarta.
Máy bay đã rơi xuống vịnh Janawang và khiến toàn bộ hành khách và phi hành đoàn.
Gồm 189 người thiệt mạng.
Ủy ban chống khủng bố của Nga vừa ra thông báo một người đã bị thiệt mạng trong một vụ nổ.
Xảy ra tại trụ sở của cơ quan an ninh liên bang ở miền Bắc của nước này.
Theo thông báo, ít nhất có một người thiệt mạng và ba người bị thương trong vụ nổ.
Giới chức vùng Arkhangelsk cũng ra thông báo đánh giá về tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Và nỗ lực xác định danh tính người thiệt mạng cũng như loại thiết bị nổ.
Trước đó, lực lượng chức năng đã phong tỏa các tuyến đường gần khu vực xảy ra vụ nổ.
Ngoài ra, các biện pháp an ninh cũng đã được tăng cường, được áp dụng cho toàn bộ các tòa nhà chính phủ.
Tại khu vực trên. Đích thân thống đốc Igor Orlov đã đi thị sát hiện trường vụ nổ.
Trong khi các cơ quan an ninh đã triệu tập họp khẩn.